Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Lào và họp tham vấn chính trị hàng năm cấp Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Lào lần thứ bảy.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã đến thăm và chỉ đạo việc xây dựng nhà Quốc hội Lào mới.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ ấn tượng trước tiến độ, chất lượng của công trình.
Cũng như tinh thần làm việc ngày đêm của các cán bộ chiến sĩ, kỹ sư, công nhân đang làm việc trên công trường.
Khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam và Lào luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi để công trình được nhanh chóng hoàn thành, đưa vào sử dụng.
Nhấn mạnh công trình là biểu tượng của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại giữa Việt Nam và Lào.
Phó Thủ tướng đề nghị các đơn vị phấn đấu bảo đảm tiến độ và chất lượng của dự án.
Kịp thời hoàn thành một số hạng mục chính để phục vụ kỳ họp đầu tiên của Quốc hội Lào khóa 9.